Tại hội nghị lần thứ nhất Ban Chấp hành Đảng bộ Tp Hcm lần thứ 11, nhiệm kỳ 2020-2025.
Đồng chí Nguyễn Văn Nên, Bí thư Trung ương Đảng đã được bầu làm Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh khóa 11.
Nhiệm kỳ 2020-2025 với 62 trên 62 phiếu, đạt tỷ lệ 100%.
Phiên họp cũng bầu Ban Thường vụ Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh gồm 16 người, 4 phó bí thư Thành ủy.
Gồm các đồng chí Trần Lưu Quang, đồng chí Nguyễn Thành Phong, đồng chí Nguyễn Thị Lệ và đồng chí Nguyễn Hồ Hải.